Phố nghề, thúc đẩy hoạt động du lịch Hà Nội trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5, Ban Quản lý Hồ Hoàn Kiếm và Phố cổ Hà Nội đã tổ chức chuỗi hoạt động văn hóa với nhiều hoạt động đa dạng hấp dẫn. Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự. Tại đình Kim Ngân, số 42-44 phố Hàng Bạc, triển lãm Đào Xá, giữ hồn âm thanh Việt thu hút du khách khi trưng bày đa dạng sản phẩm nhạc cụ truyền thống của làng nghề Đào Xá, huyện Ứng Hòa, Hà Nội. Là làng nghề có tuổi đời trên 200 năm, từ giữa thế kỷ 19, những người thợ.

là động lực chính yếu để khẳng định không gian sinh tồn và bản lĩnh phát triển
tuy theo từng thời kỳ giai đoạn
Mà ý chí khát vọng ấy sẽ được các nhà lãnh đạo quản lý đất nước cụ thể hóa bằng những chủ trương đường lối khác nhau.
Chẳng hạn trong giai đoạn chống thực dân đế quốc, khát vọng chính yếu của chúng ta là độc lập tự do thống nhất đất nước.
Còn trong giai đoạn hiện nay, khát vọng phát triển đất nước được Đảng, Nhà nước đề ra chính là hướng tới xây dựng một quốc gia phồn vinh và hạnh phúc.
Trong chuyên mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay, chúng tôi sẽ gửi tới quý vị và các bạn.
Cuộc trò chuyện với Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Toàn Thắng.
Nguyên Viện trưởng Viện Văn hóa và Phát triển để giúp quý vị hiểu rõ hơn về những mục tiêu khát vọng của Việt Nam.
Trên con đường xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa.
Đại hội 13 của Đảng đặt ra mục tiêu khơi dậy khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Trong đó đến năm 2045, kỷ niệm 100 năm thành lập nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, trở thành nước phát triển thu nhập cao.
Thì chúng ta đã thấy rõ là công cuộc xây dựng Đảng của chúng ta đã thực hiện rất là mạnh.
Chúng ta có xử lý rất là nghiêm minh đối với một số cán bộ, đảng viên vi phạm thoái hóa biến chất và vi phạm các kỷ luật của Đảng.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về việc này ạ?
Có thể nói vắn tắt là vừa qua là Đảng chúng ta có 3 nghị quyết Trung 4 của 3 khóa liền.
Điều đó thể hiện quyết tâm chính trị rất cao của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân chúng ta.
Phải xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh.
Và đã đem lại lợi ích cho đất nước, cho dân tộc, cho nhân dân.
Thì đây là một quyết tâm chính trị rất cao của toàn Đảng, toàn quân và toàn dân chúng ta.
Đặc biệt trên mặt trận đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Thì có thể nói rằng không có vùng cấm.
Mà nói như đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là chúng ta phải xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Để Đảng chúng ta trong sạch, vững mạnh và xứng đáng với niềm tin yêu.
Của nhân dân.
Và trong suốt lịch sử cách mạng Việt Nam thì Đảng chúng ta luôn luôn chứng tỏ.
Sức mạnh của đoàn kết, sức mạnh của trí tuệ, sức mạnh của sự trong sạch.
Ngoài lợi ích của nhân dân ta, ngoài lợi ích của dân tộc ta.
Thì Đảng chúng ta không có một lợi ích riêng nào hết.
Phải đưa những người không đủ phẩm chất, những người thoái hóa biến chất.
Ra khỏi đội ngũ của những người cách mạng.
Đó là một việc làm đúng đắn.
Và thể hiện sức mạnh của chúng ta.
Bởi vì nếu như không đưa những cái kẻ thoái hóa biến chất ra khỏi hàng ngũ của chúng ta.
Thì đó mới là sự suy yếu.
Nhưng khi chúng ta loại bỏ những kẻ thoái hóa biến chất ra khỏi đội ngũ những người cách mạng.
Để cho những cán bộ kiên trung, những người đảng viên ưu tú.
Ngày càng nhiều trong đội ngũ của chúng ta.
Và gạt đi, loại bỏ đi những phần tử thoái hóa biến chất.
Thì đó là một cái quy luật.
Trong cái sự phát triển.
Và chống tham nhũng, loại bỏ những kẻ cơ hội.
Thoái hóa, bất mãn.
Rồi thì suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Làm cho Đảng chúng ta sẽ được ngày càng vững mạnh.
Đó là một quy luật của sự phát triển.
Và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với những chính sách mới có hiệu lực. Từ ngày 21 tháng 5 có thể đăng ký xe máy tại công an xã, xe.

Cơ quan tổ chức doanh nghiệp, doanh nghiệp quân đội, cá nhân trong nước có trụ sở hoặc nơi thường trú tại địa phương mình.
Và cơ quan tổ chức cá nhân người nước ngoài của dự án tổ chức kinh tế liên doanh với nước ngoài tại địa phương mình.
Tổ chức thu hồi giấy chứng nhận đăng ký, biển số xe hết niên hạn sử dụng, xe hỏng không sử dụng được của cơ quan tổ chức cá nhân có trụ sở hoặc nơi thường trú tại địa phương.
Phụ nữ dân tộc thiểu số có khó khăn đặc thù sinh con đúng chính sách dân số.
Được hỗ trợ đến 3 triệu đồng.
Theo thông tư 15 của Bộ Tài chính, quy định quản lý và sử dụng kinh phí sự nghiệp thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
2021-2030 giai đoạn 1 từ năm 2021 đến năm 2025 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 5 năm.
2022, hỗ trợ cho phụ nữ dân tộc thiểu số có khó khăn đặc thù sinh con đúng chính sách dân số.
Tối đa 3 triệu đồng một bà mẹ.
Tăng mức trợ cấp hàng tháng đối với quân nhân xuất ngũ.
Thông tư 22 của Bộ Quốc phòng nêu rõ, điều chỉnh tăng thêm 7,4% trên mức trợ cấp hàng tháng của tháng 12 năm 2021.
Đối với quân nhân đã phục viên, xuất ngũ đang hưởng chế độ trợ cấp hàng tháng.
Theo quy định tại quyết định số 142/2008 QĐ-TTg, quyết định số 38/2010 QĐ-TTg, quân nhân, người làm công tác cơ yếu.
Như đối với quân nhân đã phục viên xuất ngũ, thôi việc, đang hưởng chế độ trợ cấp hàng tháng.
Theo quy định tại quyết định số 62 2011 QĐ-TTg.
Vâng, và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng đến với tiểu mục điểm báo.
Thưa quý vị, vào ngày 30 tháng 4, các báo Tiền Phong và Tin tức ghi nhận.
Nhiều khu du lịch nổi tiếng như ở Hạ Long, Sầm Sơn, thành cổ Sơn Tây đã có hàng vạn du khách đổ về.
Theo báo Tiền Phong, tại bãi biển Sầm Sơn vào ngày đầu tiên của dịp nghỉ lễ, nhiều khu du lịch ở Thanh Hóa.
Đặc biệt là ở bãi biển Sầm Sơn đông kín người đến nghỉ ngơi tắm biển.
Còn tại Quảng Ninh, du khách ùn ùn đổ về Hạ Long kẹt cứng cả trên đường lẫn dưới biển.
Hàng chục nghìn du khách đổ về trung tâm bãi cháy thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Đã khiến cho giao thông ách tắc cục bộ. Còn.
Theo báo tin tức, tại Sơn Tây, Hà Nội có khoảng 15 vạn du khách đã đến phố đi bộ thành cổ Sơn Tây.
Trong tối ngày 30 tháng 4, khai trương năm du lịch Sơn Tây xứ Đoài.
Cũng trong sáng ngày 30 tháng 4, Ban Quản lý Di tích Làng Cổ Đường Lâm đã phối hợp với UBND xã Đường Lâm.
Và trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn tổ chức nhiều hoạt động giới thiệu các nét đẹp văn hóa của làng cổ.
Thông tin trên báo Lao động.
Ngoài ghi nhận các vụ tai nạn giao thông xử lý vi phạm nồng độ cồn trong ngày đầu nghỉ lễ 30 tháng 4.
Và mùa 1 tháng 5, lực lượng cảnh sát giao thông cho hay lưu lượng phương tiện đi lại tăng đột biến.
Theo thông tin vào chiều ngày 30 tháng 4, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Toàn quốc xảy ra 29 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm chết 12 người, bị thương 9 người.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 7.793 trường hợp, ra quyết định xử phạt hơn 12,5 tỷ đồng.
Tước giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn 883 trường hợp, tạm giữ 102 ô tô.
Tám mô tô và 15 phương tiện khác.
Còn trên báo Công an Nhân dân thông tin vào ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ, lượng phương tiện lưu thông.
Qua các cửa ngõ gia tăng đến mức là nhiều người dân mắc kẹt cả tiếng đồng hồ trên các tuyến đường.
Ra ngoại thành và tại nhiều trạm thu phí do phương tiện gia tăng đã dẫn tới ủn tắc phải xả trạm.
Thông tin từ Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, từ chiều ngày 29 đến sáng ngày 30 tháng 4.
Tại các tuyến đường cửa thủ đô và tp hcm đã xảy ra tình trạng ủn tắc giao thông nghiêm trọng kéo dài.
Do lưu lượng giao thông tăng cao vượt xa năng lực đáp ứng của hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông.
Như tuyến Pháp Vân Cầu Rẽ, đường vành đai 3, tuyến quốc lộ 1 qua Đồng Nai, Ninh Bình, Thanh Hóa.
tp hcm đi Long Thành, Dầu Dây, cửa ngõ miền Đông miền Tây.
Và theo đó, nhiều trạm thu phí đã phải xả trạm để giải thoát phương tiện tránh ủn tắc.
Tiếp theo là thông tin trên báo Lao động. Ban tổ chức Quảng Ninh đã quyết định miễn phí vé cho người hâm mộ vào xem 7 môn thi đấu SEA Games.
Được tổ chức tại địa phương này.
Theo thông tin, Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 sẽ chính thức khởi tranh từ ngày 12 tháng 5 đến ngày 23 tháng 5.
Và theo đó, tỉnh Quảng Ninh đăng cai tổ chức 7 trên 40 môn thi đấu tại SEA Games 31.
Nhằm tạo không khí cổ vũ cuồng nhiệt, thúc đẩy tinh thần thể thao.
Ubnd tỉnh Quảng Ninh quyết định không bán vé thi đấu.
Các môn thể thao tại SEA Games 31, người hâm mộ được thoải mái vào sân cổ vũ cho các đội tuyển quốc gia.
Nhưng phải đảm bảo các quy định về phòng chống dịch và các quy định khác của ban tổ chức.